Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thị Kim Ánh, trú tại thị trấn Ea Linh, huyện Cư Jút để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân về việc trên địa bàn huyện Crono liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm liên quan đến điện thoại, laptop, iPad.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono đã xác lập chuyên án đấu tranh và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thị Kim Ánh, trong khi đối tượng đang tiêu thụ tài sản trộm cắp được tại thị trấn Đắc Mâm.
Ánh khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản. Với thủ đoạn là giả vờ đi nhờ vệ sinh hay hỏi han về một số thành viên còn lại trong gia đình, sau đó lợi dụng sơ hở của chủ nhà để lấy trộm các tài sản có giá trị.
Với thủ đoạn kể trên, khoảng 3 ngày từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 7, Nguyễn Thị Kim Ánh đã thực hiện tổng cộng 11 vụ trộm cắp ở các xã trên địa bàn huyện Crono. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono tiếp tục làm rõ.